Thổ Nhĩ Kỳ tiếp tục đưa ra lời cảnh báo tới Hy Lạp liên quan đến những tranh chấp về thăm dò khí đốt giữa hai nước tại Đông Địa Trung Hải.
Trong bối cảnh quân đội Thổ Nhĩ Kỳ tiến hành các cuộc tập trận quân sự trong khu vực.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan tuyên bố Hy Lạp phải tham gia các cuộc đàm phán giảm căng thẳng ở phía đông Địa Trung Hải.
Nếu không sẽ phải hứng chịu hậu quả.
Ông Erdogan đề cập đến các khu vực tranh chấp mà Hy Lạp và Cộng hòa Síp tuyên bố là vùng biển đặc quyền kinh tế của họ.
Tất cả các bên đã triển khai lực lượng hải quân và không quân để bảo vệ những tuyên bố về chủ quyền của mình tại khu vực tranh chấp.
Truyền thông Thổ Nhĩ Kỳ cho biết 40 xe tăng đang được chuyển từ biên giới Syri đến thành phố Edirne, phía tây bắc Thổ Nhĩ Kỳ.